Xin kính chào quý vị và các bạn.
Đợt rét đậm rét hại còn có khả năng kéo dài đến khoảng ngày 25 tháng 12.
Do vậy trong hôm nay và ngày mai, nền nhiệt tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ chỉ giao động trong khoảng 7 đến 19 độ.
vùng núi từ 4 đến 6 độ, vùng núi cao có nơi dưới 2 độ.
Sau đó từ ngày 25 khi không khí lạnh suy yếu, nền nhiệt có xu hướng tăng nhẹ, trời đỡ rét buốt hơn.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong hôm nay và ngày mai vẫn phổ biến ít mưa.
Trời rét đậm rét hại với mức nhiệt cao nhất sẽ chỉ đạt ngưỡng 17 hai mươi độ.
Sau đó từ ngày 25, nền nhiệt trên khu vực tăng nhẹ, cảm giác rét buốt đỡ đi phần nào.
Tại Trung Bộ, do ảnh hưởng kết hợp của không khí lạnh và nhiễu động gió đông.
Nên khu vực các tỉnh từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế tiếp tục có mưa, mưa vừa, cục bộ có mưa to.
Mưa lớn cục bộ có thể gây lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất trên sườn dốc và tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Trời vẫn sẽ tiếp tục rét và rét đậm trên khu vực với nhiệt độ phổ biến trong khoảng 8 đến 22 độ.
Sau đó cũng từ ngày 25 thì nền nhiệt trên khu vực sẽ tăng nhẹ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng tiếp tục có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió rất mạnh.
Nhiệt độ trên khu vực vẫn giao động trong khoảng 18 hai mươi 28 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên trong đêm nay và ngày mai có thể xuất hiện mưa rải rác.
Riêng tại phía đông Tây Nguyên, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Từ khoảng ngày 25, mưa có xu hướng giảm, nền nhiệt tại khu vực này không biến động quá nhiều.
Cao nhất ngày tại đây giao động từ 23 đến 26 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong hôm nay và ngày mai cũng có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Sau đó từ ngày 25 mưa sẽ giảm dần.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực vẫn sẽ giao động từ 23 đến 33 độ.